Bão số 13 đã đổ bộ trực tiếp vào Quảng Bình, đã làm hư hỏng điện hệ thống.
Để kịp thời cấp điện lại cho người dân sau bão, Công ty Điện lực Quảng Bình đã khẩn trương tập trung.
Mọi nguồn lực sửa chữa, sớm khôi phục điện lưới cho người dân.
Bão số 13 đã gây hư hỏng hệ thống điện, đã làm hơn 17.000 khách hàng tại 68 xã bị mất điện.
Trong đó nặng nhất là tại các huyện Bố Trạch và Quảng Trạch.
Sau khi bão tan, Công ty Điện lực Quảng Bình đã huy động cán bộ, công nhân viên.
Xuyên đêm xử lý các sự cố, kiểm tra hệ thống điện xương cá vào từng xóm khu dân cư nhà dân.
Để sớm đóng điện phục vụ cho sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Công ty cũng đã huy động tổng lực lượng phương tiện và nhân lực khắc phục sự cố nặng nhất.
Tại huyện Quảng Trạch để sớm cấp điện trở lại.
Dự kiến đến hết ngày 16 tháng 11, công ty sẽ cấp điện trở lại cho toàn bộ khách hàng.
Tại Đà Nẵng, do ảnh hưởng của cơn bão số 13, hiện nay một số bãi biển thuộc tuyến đường Nguyễn Tất Thành.
Hoàng Sa Võ Nguyên Giáp tràn ngập lượng lớn rác thải ra vào bờ, gây mất mỹ quan và ô nhiễm môi trường.
Phần lớn số rác thải trên là một phần rác sinh hoạt, rác từ cây cối ngã đổ.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng.
Tổng lượng rác tràn trên đường Hoàng Sa, Võ Nguyên Giáp, Nguyễn Tất Thành khoảng 500 tấn.
Sở Tài nguyên và Môi trường tp Đà Nẵng đã có kế hoạch dọn dẹp môi trường sau bão.
Trong đó đối với rác ven biển sẽ tiến hành dọn dẹp từ ngày 17 đến ngày 22 tháng 11.
Theo đó, Ủy ban nhân dân các quận ven biển sẽ khảo sát và huy động lực lượng đoàn thể.
Đơn vị quân đội đóng trên địa bàn tham gia đồng loạt gia quân dọn vệ sinh rác ven biển.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, ngay sau khi bão đi qua, địa phương đã huy động tổng lực lượng.
Để khắc phục hậu quả do thiên tai gây ra, giúp nhân dân sớm ổn định cuộc sống.
Trường tiểu học Phú Thuận 1 huyện Phú Vang.
Là một trong những cơ sở giáo dục chịu nhiều thiệt hại do cơn bão số 13.
Nằm ở vùng ven biển, ngôi trường này đã oằn mình hứng từng trận gió lớn.
Dẫn đến tốc mái 4 dãy phòng học.
Nhiều vật dụng và thiết bị phục vụ dạy học cũng đã bị hư hại.
Ngay sau khi bão tan, lực lượng bộ đội biên phòng cùng lực lượng địa phương.
Các thầy cô khẩn trương khắc phục thiệt hại.
Sáng hôm nay thì được chính quyền địa phương chỉ đạo của phòng giáo dục.
Và các cái anh em trong các ban ngành đoàn thể của xã đã đến giúp với nhà trường.
Để khắc phục.
Hiện tại là cơ bản đã xong và chúng tôi cố gắng chiều hôm nay.
Huy động các anh em trong cán bộ giáo viên, nhân viên nhà trường.
Cố gắng làm như thế nào để khắc phục sớm nhất để cho các em đón học sinh trở lại.
Theo thống kê sơ bộ, trên địa bàn xã miền biển Phú Thuận.
Đã có hàng loạt nhà dân bị tốc mái, nặng thì tốc hoàn toàn.
Hầu hết người dân sống ở vùng trũng sung yếu gần biển.
Đều đã được sơ tán an toàn nên không bị ảnh hưởng đến tính mạng.
Lực lượng bộ đội biên phòng đến tận từng nhà thăm hỏi.
Nắm tình hình và có kế hoạch hỗ trợ người dân sau thiên tai. 2 giờ kém 15 á, là bắt đầu mới dớm bay tốc mái. Từ xong là 2 giờ đến 2 rưỡi là bay toàn hoàn toàn. Chứ trước mắt thì mình cũng đời sống là tạm là chứ để qua hết gió máy là bắt đầu mình dự tính làm chỉ làm chứ. Chứ biết là làm mưa gió nó làm được. Ngay khi cái bão số 13 kết thúc thì công tác nắm tình hình đơn vị đã chủ động liên hệ.
Chính quyền địa phương nắm những cái hộ nào, đặc biệt là những cái hộ bị tốc mái.
Hoặc những cái khu vực bị ảnh hưởng nặng nề của bão.
Thì cũng cử lực lượng xuống để giúp đỡ cho bà con khắc phục cái sự cố sau bão.
Hiện nay, tỉnh Thừa Thiên Huế đang tập trung công tác hỗ trợ người dân sau thiên tai.
nên việc thống kê chính xác thiệt hại còn tiếp tục cập nhật.
Ước tính sơ bộ, chưa ghi nhận thương vong về người, có hơn 1.000 nhà dân bị tốc mái.
Một số tàu thuyền bị sóng đánh mắc cạn và bị chìm.
Nhiều cây xanh bị ngã đổ.
Thưa quý vị, trong đợt mưa lũ lịch sử vừa qua, tỉnh Quảng Bình có trên 30.000 con trâu bò.
Trên 100.000 con lợn và 2,1 triệu con da cầm bị chết và bị lũ cuốn trôi.
Sau lũ, nguy cơ xảy ra dịch bệnh trên đàn vật nuôi là rất lớn.
Vì thế, ngành thú y Quảng Bình đang nỗ lực cùng các hộ chăn nuôi vệ sinh môi trường.
Khử trùng tiêu độc để đảm bảo an toàn dịch bệnh và khôi phục sản xuất.
Xã Vạn Ninh của huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Có khoảng 200 gia trại, trang trại và hàng nghìn hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Trận lũ lịch sử vừa qua đã làm chết và cuốn trôi 45.000 con gia súc gia cầm.
Sau lũ, chính quyền và người dân tại địa phương đang khẩn trương dọn dẹp.
Vệ sinh môi trường và khôi phục lại chuồng trại. Thì xã đã chỉ đạo và huy động toàn dân là tham gia tổng dọn vệ sinh môi trường để đảm bảo cái môi trường sau mưa lũ, đặc biệt là cái việc chôn xác gia súc gia cầm chết.
Theo quy định. Trang trại của anh Trần Thanh Ngọc nuôi khoảng 1 vạn con gà đã bị thiệt hại nặng nề trong đợt lũ vừa qua.
Nước lũ rút, gia đình anh cùng các hộ chăn nuôi khác đã tích cực triển khai các biện pháp vệ sinh.
Tiêu độc khử trùng chuồng trại, bảo vệ đàn gà còn lại khỏi nguy cơ dịch bệnh.
Tôi là đã phải thuê người về để thu dọn cái hiện trường phân với xác chết gỗ gà rồi đưa đi tập trung ngoài bãi rác.
Chứ hiện tại thì cũng chưa có cách xử lý được vì mưa gió cũng thể đốt được.
Để hỗ trợ cho các hộ chăn nuôi, Chi cục Thú y tỉnh Quảng Bình đã cấp phát các loại vaccine cho gia súc.
Gia cầm như vaccine lở mồm long móng, tụ huyết trùng, dịch tả lợn, dịch tai xanh.
Cúm gia cầm cùng hơn 40.000 lít hóa chất cũng như hướng dẫn người dân phòng chống dịch bệnh sau lũ.
Chi cục cũng đã cử ngay cán bộ chỉ đạo địa bàn về để tiếp cận với những cái trang trại.
Để hướng dẫn bà con thu gom xác chết, vệ sinh, tiêu độc khử trùng.
Để hạn chế cái dịch bệnh phát sinh và lây lan trên địa bàn tỉnh.
Thì Chi cục Thú y Quảng Bình cũng đã kêu gọi các công ty hỗ trợ một phần nhỏ bằng con giống.
Có thể là bằng tiền, một ít hỗ trợ để cho họ khôi phục lại.
Cái chăn nuôi.
Mưa lũ lịch sử đã làm ảnh hưởng nặng nề đến sản xuất nông nghiệp của người dân.
Để cùng đồng hành chia sẻ khó khăn với bà con, Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Quảng Bình.
Đã và đang khẩn trương triển khai các phương án để hỗ trợ, nhất là đối với các khu vực bị ảnh hưởng do mưa lũ.
Trước ảnh hưởng của các đợt triều cường từ ngày 13 tháng 11 đến nay như đoạn đê bờ bao bờ câu.
Tại huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng tiếp tục bị vỡ và tràn.
Lực lượng chức năng đang triển khai công tác khắc phục và gia cố các đê bào để ứng phó trước các đợt triều cường tiếp theo.
Từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 11, triều cường đã gây vỡ, tràn 23 đoạn đê bao, bờ bao, tổng chiều dài 113 mét.
Trong đó các đoạn vỡ bờ câu, bọng đập, đê bao sông, đê bao tả hữu, đường giao thông do nhà nước quản lý đã được khắc phục.
Riêng 19 đoạn là các bờ bao trong dân thì vẫn còn 8 đoạn đang được khắc phục.